Nếu xét từ góc độ này, nhạc sĩ quân đội Thanh Phúc đã đạt được sự thành công ấy.
Khi ông không chỉ ghi trong danh mục tác phẩm của mình các ca khúc như Người mèo ơn Đảng.
Được đồng bào Mông coi như bài hát truyền thống của dân tộc mình.
Mà ông còn có một Hà Giang quê tôi, ca khúc được coi là tình ca.
Là tiếng lòng tha thiết với quê hương nơi vùng đất địa đầu Tổ quốc.
Nhạc sĩ Thanh Phúc sinh năm 1933, quê ở Đường Lâm, Sơn Tây, Hà Nội.
Từ một đội viên đội văn nghệ tuyên truyền kháng chiến thuộc ty thông tin Phú Thọ.
Thanh Phúc đã qua nhiều đơn vị công tác như Văn công Đại đoàn 312.
Đoàn ca múa Tổng cục Chính trị và đoàn văn công Quân chủng Phòng không Không quân.
Trong sự nghiệp của mình, ông đã sáng tác hơn 300 tác phẩm với các chủ đề và cách thể hiện khác nhau.
Như chẳng kẻ thù nào ngăn nổi bước ta đi. Nhớ giọng hát Bác Hồ.
Các tác phẩm của ông không chỉ được quần chúng nhân dân yêu mến mà còn được giới chuyên môn đánh giá cao.
Có thể nói, ông là một trong những nhạc sĩ quân đội có đóng góp lớn cho nền âm nhạc Việt Nam.
Với cái phẩm chất của một người lính Cụ Hồ đi qua hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
ông là một trong những nhạc sĩ quân đội có đóng góp lớn cho nền âm nhạc việt nam
Tộc và với công chúng yêu nhạc của đất nước chúng ta. Suốt những năm tháng theo đuổi sự nghiệp âm nhạc, nhạc sĩ Thanh Phúc luôn nhận được sự ủng hộ rất lớn từ người bạn đời của mình, bà Đặng Thị Nguyên.
Bà vừa là hậu phương vững chắc, luôn chăm lo tốt cho gia đình để ông theo đuổi đam mê nghệ thuật.
Vừa là thính giả đầu tiên mỗi khi ông có thêm những ca khúc mới.
Do tuổi cao nên sức khỏe của ông không tốt, bà luôn là người chăm sóc, động viên ông.
Có thể nói, bà chính là nguồn động lực lớn nhất để ông nỗ lực.
Chống chọi lại những khó khăn của tuổi già.

Trong sự nghiệp sáng tác của mình, nhạc sĩ Thanh Phúc viết về rất nhiều đề tài.
Nhưng mảng sáng tác giúp ông ghi dấu ấn sâu đậm trong lòng khán thính giả.
Chính là các ca khúc viết về các địa phương.
Dưới ngòi bút và tiếng đàn của ông, nét đặc sắc của mỗi vùng miền đều hiện lên thật dung dị.
Nhưng cũng vô cùng sinh động, tươi vui.
Mảnh đất địa đầu Tổ quốc, Hà Giang dường như là nơi ông dành nhiều tình cảm nhất.
Với hơn 60 tác phẩm âm nhạc về vùng đất này.
Không phải người con sinh ra trên mảnh đất Hà Giang.
Nhưng miền quê ấy là nơi người cha liệt sĩ của nhạc sĩ Thanh Phúc yên nghỉ.
Miền quê ấy cũng còn mộ chí của những người thân trong gia đình nhạc sĩ.
Có thể vì những tình cảm thiêng liêng ấy.
Vì mấy chục năm gắn bó với Hà Giang.
Tình đất, tình người nơi đây đã lắng đọng trong từng giai điệu, lời ca của ông.
Để rồi huyện thị nào của Hà Giang, nhạc sĩ Thanh Phúc cũng có bài hát.
Trong đó, tiêu biểu nhất là ca khúc Hà Giang quê tôi.
Một trong những ca khúc giúp ông đoạt giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật.
Và cũng được coi là tình ca của miền đất địa đầu.
Tôi ở Hà Giang từ lúc Hà Giang chưa tiêu thổ kháng chiến.
Tức là chưa phá nhà, vẫn còn nguyên.
Bắt đầu kháng chiến cái là Hà Giang tiêu thổ.
Sau này, những năm mà tôi trở lại Hà Giang thì thấy Hà Giang đổi mới.
Nhà máy gạch tiếng còi tầm, rồi các nhà máy có tiếng còi tầm.
Thì như thế tức là Hà Giang đã hoạt động trở lại.
Viết bài ra nó có nhiều lý do.
Lý do là Hà Giang đổi mới.
Lý do là Hà Giang là có người thân của mình nằm lại đấy.
Có bố đẻ là liệt sĩ của Hà Giang.
Đối với Hà Giang thì cái tình cảm, ngoài cái tình cảm làm âm nhạc ra.
Còn tình cảm thân thương của quê hương, quê hương thứ hai.
Mà tôi nhớ là cái lần đấy hai vợ chồng tôi lên Hà Giang, một cháu nó học chắc cấp 3.
Nó bảo cháu nghe bài của ông lâu lắm rồi, hôm nay cháu gặp ông.
Hà Giang quê tôi, cháu mừng quá.
Tức là một cái mừng rất thật.
người ta rất quý

Tác phẩm của ông Phúc dành cho Hà Giang người ta rất quý. Đấy là cái tình cảm của Hà Giang.
Qua nét nhạc của Thanh Phúc, hình ảnh mảnh đất con người Hà Giang hiện lên thật thân thương, gần gũi.
Chính vì tình yêu, sự đóng góp của mình với mảnh đất địa đầu Tổ quốc.
Ông đã được vinh dự nhận huy chương vì sự nghiệp phát triển tỉnh Hà Giang.
Đối với mỗi người dân nơi đây.
Thanh Phúc vừa là người bạn.
Là một người thân với nhiều tình cảm yêu thương gắn bó.
Nhắc đến nhạc sĩ Thanh Phúc.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Ông Triệu Đức Thanh bồi hồi chia sẻ.
Anh ấy có sáng tác cho hầu như các huyện đều có cả.
Nói như là phía Tây Hoàng Su Phì, Xi Mần.
Rồi anh có cả những bài hát dành riêng cho một số xã mà anh đã đến.
Thì nó có, tôi nói ví dụ như Hồ Thầu.
Anh thì nhất là về nhạc sĩ thì anh đóng góp rất là nhiều.
Cho nên là chúng tôi có bàn và quyết định tặng một cái kỷ niệm chương cho anh ấy.
Thay mặt cho các đồng chí lãnh đạo tỉnh đến.
Trao cho anh một cái kỷ niệm chương của Hà Giang.
Là tiến sĩ đầu tiên của đồng bào Lô Lô sinh sống tại Hà Giang.
Ông Lò Giàng Páo đã được nhạc sĩ Thanh Phúc viết tặng bài hát.
Hoan hô Lò Giàng Páo.
Để khích lệ, động viên tinh thần hiếu học cho đồng bào nơi đây.
Có thể nói đó cũng chính là cái duyên giúp cho ông Páo.
Được quen biết và thân thiết với nhạc sĩ Thanh Phúc.
Ông Thanh Phúc là một người phải nói là rất điềm đạm, trí tuệ.
Và con người cách mạng ấy luôn luôn có những sáng tạo.
Một cái đặc thù riêng của ông ấy, đặc điểm riêng ấy.
Là ông có một cái cảm nhận rất nhạy cảm.
Người Mông ơn Đảng, người Mèo ơn Đảng.
Là ông cũng từ trong cái thực tế.
Ông sống với đồng bào, ông tìm hiểu đồng bào.
Và cái văn hóa nó rất sâu sắc.
Ông như là một cái người mà ghi lại cái sự sống của đồng bào.
Từ cảnh quan đất nước đến con người.
Và nó lột tả được cái trong bài hát.
Ca khúc Hà Giang quê tôi được nhạc sĩ Thanh Phúc sáng tác năm một nghìn chín trăm.
Trong một lần thăm mộ cha tại nghĩa trang liệt sĩ của thị xã Hà Giang.
Khi nghe tiếng còi tầm vang lên từ một nhà máy trong thị xã.
Lòng ông chợt dấy lên một niềm vui.
Sự phấn khởi vì miền quê thứ hai của mình đang thay da đổi thịt từng ngày.
Là người đầu tiên thể hiện ca khúc Hà Giang quê tôi.
Giọng ca đầy chất trữ tình của nghệ sĩ nhân dân Kiều Hưng.
Đã giúp cho khán thính giả được đắm mình trong không gian của núi rừng.
Đang đổi mới.
Đặc trưng của vùng đất và con người nơi địa đầu Tổ quốc.
Cao quê tôi đang đổi mới. Này qua vùng cao đem tới miền xuôi, đây trẻ quê tôi vui những ai hẹn hò. Hà Giang mến yêu ơi, Hà Giang mến yêu ơi. Ai về thăm quê hương tôi, nơi biên cương là đây.
Có đường đi trên mây lên tới cổng trời.
Đây Hà Giang, đây Hà Giang quê chúng tôi.
Khắp vùng cao giờ đang thay đổi mới.
Những nhà máy lại vang tiếng còi tầm.
Tiếng nhạc ngựa đi theo nguồn hàng.
Về Yên Viên cho phiên chợ vui.
Ôi đẹp sao, đây Hà Giang quê tôi đang đổi.

Muôn nơi vui tiếng trẻ thơ.
Đây cầu thanh niên cho những ai hẹn hò.
Hà Giang mến yêu ơi, Hà Giang mến yêu ơi.
Hà Giang mến yêu của tôi.
Sau sự thể hiện thành công của nghệ sĩ nhân dân Kiều Hưng.
Rất nhiều nghệ sĩ đã lựa chọn ca khúc này để biểu diễn.
Và trong đó có nghệ sĩ.
nghệ sĩ nhân dân thanh hoa
Khi ca ngợi về một địa danh mà để cho.
Những người không phải ở địa danh ấy.
Cũng hát cũng thích.
Thì là một điều không đơn giản.
Anh Thế Phúc đã làm được điều này.
Bài hát Hà Giang quê tôi là một đặc trưng.
Và Thanh Hoa thích lắm.
Bởi vì là hát cái bài hát đấy thì cứ cảm giác như là.
Một cô gái mới lớn và làm nũng cái người yêu thương của mình.
Mặc dù cái chủ đề của nó thì là ca ngợi quê hương.
Ca ngợi cái tỉnh Hà Giang đó.
Cô gái của cái vùng cao đấy.
Rất là trong sáng nhí nhảnh.
Đã dẫn người ta đi thăm tất cả những cái miền Hà Giang đấy.
Một cách rất là hồn nhiên.
Và người ta đi theo tự nhiên.
Cứ như là một cái sức hút ấy.
Một cái sự lôi cuốn ở trong cái Hà Giang, cái ca khúc Hà Giang quê tôi.
Đây Hà Giang, đây Hà Giang quê chúng tôi, có vùng cao về xuôi xây đời mới, thắm tình giữa miền xuôi với miền ngược.
Có ai về khơi thêm nguồn hàng, mời lên thăm đây Hà Giang. Ôi đẹp sao đấy vùng cao quê tôi đang đổi mới. Ngày qua vùng cao.
Đây chè quê tôi vui những ai hẹn hò. Hà Giang mến yêu ơi, Hà Giang mến yêu ơi. Cái bài hát này thì có lẽ là hai cái câu kết của nó dường như là.

Cái câu hai câu cuối cùng thì họ đều.
Có thể đứng lên hát cùng mình. Thì Hoa nhớ là.
Mọi người đều ở dưới đều Hà Giang mến yêu ơi, họ đều có thể đứng lên để hát cái câu kết đấy được.
Và họ hát trong một cái ánh mắt rất là phấn khởi, rất là thích ý, bởi vì nó rất là dễ hát, nó rất là đơn.
Giản nhưng mà nó lại rất là thân thiết, gần gũi với người ta. Để có thể viết.
Lên khúc ca đại diện cho một địa phương thì.
Người nhạc sĩ phải thực sự am hiểu, yêu quý địa.
và người ta đi theo tự nhiên
Chính là một tác phẩm như.
và người ta đi theo tự nhiên
Văn hóa riêng của đồng bào. Và sau khi.